Thông tin liên quan đến phiên tòa xét xử bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC và 35 bị cáo vi phạm quy định.
Về đấu thầu, lợi dụng chức vụ quyền hạn, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Đưa và nhận hối lộ. Sáng nay thì phiên tòa tiếp tục phần tranh luận.
Luật sư bào chữa và các bị cáo đã phân tích nhiều nội dung xung quanh áp lực chỉ đạo.
Trong quá trình công ty AIC dự thầu và thông thầu.
Luật sư bảo chữa cho Hoàng Thị Thúy Nga, Phó Tổng Giám đốc AIC cho rằng.
Việc Nga ký các hợp đồng, hồ sơ kỹ thuật, tham gia gói thầu, điều chỉnh.
Thời hạn thực hiện hợp đồng là do chỉ đạo và ủy quyền của Tổng Giám đốc AIC Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Khi làm những việc này, bị cáo Nga không cố tình làm sai.
Không biết đến những điều chỉnh hợp đồng sau này cho bị cáo Nhàn và bị cáo Vũ ký.
Luật sư cũng đề nghị đại diện Viện Kiểm sát và hội đồng xét xử không áp dụng tình tiết.
Phạm tội có tổ.
Chức đối với Nga vì không có căn cứ xác định Nga đã bàn bạc thỏa thuận.
Với các bị cáo khác trong vụ án này.
Trước đó, luật sư bào chữa cho bị cáo Lê Chí Tuân, trưởng nhóm hồ sơ dự thầu.
Thuộc công ty AIC cho rằng bị cáo Tuân và nhóm của mình đã phải chịu rất nhiều áp lực.
Trong quá trình AIC dự thầu và thông thầu tại Bệnh viện Đồng Nai.
Thậm chí bị cáo Tuân từng bị nhắc nhở, cảnh báo rằng nếu để trượt thầu có thể bị đuổi việc.
Trong vụ án này, sau khi bị cáo Hoàng Thị Thúy Nga thông báo về việc.
Phân các doanh nghiệp dự thầu thành quân xanh và quân đỏ.
Bị cáo Tuân được giao nhiệm vụ truyền đạt, phân công cho những người trong nhóm hồ sơ dự thầu.
Liên hệ với các công ty được sắp xếp dự thầu từ trước.
Mục đích để lấy giấy giới thiệu gửi vào miền Nam cho nhân viên mua hồ sơ dự thầu.
Sau đó bị cáo Tuân và những người trong nhóm sẽ sao chụp hồ sơ dự thầu.
Hoàn chỉnh thành nhiều bản rồi đóng gói và niêm phong tạm thời.
Để gửi văn phòng miền Nam của công ty AIC.
Bị cáo Tuân bị xác định đã giúp sức cho AIC trúng 13 gói thầu.
Gây thiệt hại cho nhà nước hơn 128 tỷ đồng.